Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang tập trung triển khai nhiều giải pháp đẩy nhanh tiến độ.
Bảo đảm độ bao phủ việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân trên địa bàn thành phố.
Trong đó đối với từng đối tượng cụ thể, công an thành phố xây dựng phương án, kế hoạch riêng.
Đặc biệt, do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh COVID-19, các trường hợp cao tuổi.
Sức khỏe yếu, khó khăn trong việc đi lại, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức.
Các tổ cấp căn cước công dân lưu động đến tận nhà để hỗ trợ thu nhận.
Đồng thời chỉ đạo công an xã, phường, toàn thành phố chủ động rà soát danh sách thống kê.
Không bỏ sót lọt bất kỳ trường hợp nào.
Đi từng nhà, gặp từng người, đến địa bàn nào, hoàn thành xong địa bàn đó.
Đó là phương châm hoạt động của tổ cấp căn cước công dân lưu động tại đây.
Công việc nhập dữ liệu, chụp hình, thu nhận vân tay tưởng chừng như đơn giản.
Thế nhưng với người cao tuổi lại cần sự tỉ mỉ và kiên nhẫn.
Nhiều cụ do tuổi cao sức yếu, không thể ngồi vững.
Việc chụp hình gặp khó hay vân tay của nhiều cụ cũng đã bị mất nét.
Mấy năm trời rồi không có đi được. Rồi bệnh rồi vô bệnh viện rồi về cái là nằm ở đây thôi.
Thấy mấy anh ở đây nhiệt tình.
Quá nhiệt tình rồi. Trong cái thời điểm dịch như thế này mà các đồng chí đã nhiệt tình như thế thì rất là cảm ơn.
Tại những con hẻm nhỏ.
Sâu, các tổ cấp căn cước công dân lưu động cũng đã đến nơi hỗ trợ người dân thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Việc làm này đã nhận được sự ủng hộ, đồng thuận của người dân.
Tai biến mạch máu não bị mấy năm rồi, thấy rất là vui.
Mong chính quyền cũng tạo điều kiện cho mọi người trong xã hội được như vậy hết, chứ không phải riêng gia đình này.
Một số trường hợp thì do bệnh tật thì người ta cũng khó khăn trong cái việc hỗ trợ hợp tác với tổ công tác trong cái việc ghi chụp hình.
Một số trường hợp thì do cái bệnh nền của người ta không có ngồi yên một vị trí được để mà chụp hình, để mà ghi nhận hình ảnh.
Nó cái thao tác nó sẽ chậm hơn so với những người thông thường.
Trước đó, lực lượng công an các xã phường đã tập trung giả soát, thống kê, lên danh sách những người lớn tuổi, sức khỏe yếu.
Người khó khăn trong việc đi lại trên từng địa bàn.
Các tổ cấp căn cước công dân lưu động tăng ca ngày và tối, tăng thời gian thu nhận.
Phân đấu hoàn thành chỉ tiêu.

Và đặc biệt là trong cái giai đoạn hiện nay ở thành phố Hồ Chí Minh, tình hình dịch bệnh vẫn còn phức tạp.
Do vậy là khi tổ chức thực hiện thì các đơn vị là phải thực hiện theo đúng cái chỉ thị của Ủy ban nhân dân thành phố.
Tại các điểm thu nhận hồ sơ căn cước công dân cố định, để đảm bảo công tác phòng chống dịch, công dân khi đến đều có giấy hẹn theo giờ.
Trước đó, cảnh sát khu vực sẽ có thông báo mời và các giấy tờ cần thiết, tránh việc công dân phải mất thời gian đi lại.
Cũng như đảm bảo chất lượng công tác thu nhận.
Của Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã thể hiện tinh thần trách nhiệm, sự gần gũi giữa lực lượng công an với nhân dân.
Để tới đây, tất cả người dân sẽ được thụ hưởng những tính năng, tiện ích từ thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết, trong ngày hôm nay, cả nước có 50.191 ca mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Tính từ 16 giờ hôm qua đến 16 giờ hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.325 ca nhiễm mới.
Có 9 ca nhập cảnh và 16.316 ca ghi nhận trong nước.
Tại 62 tỉnh thành phố, trong đó có 11.309 ca cộng đồng, Hà Nội tiếp tục có số ca mắc cao nhất cả nước với 1.700.
Và trước diễn biến dịch bệnh COVID-19 có chiều hướng gia tăng, ngành y tế thủ đô đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine COVID-19 mũi thứ.
Ba trong một số trường hợp nguy cơ cao và lực lượng tuyến đầu.
Bộ Y tế cũng cho biết hiện Việt Nam đã chuẩn bị đủ vaccine để tiêm mũi nhắc.
sau sáu tháng
Sau 6 tháng. Năm nay đã ngoài 80, bà Nguyễn Thị Út rất phấn khởi khi được tiêm mũi thứ ba vaccine covid mười.
Trước diễn biến dịch phức tạp, bà đã phần nào yên tâm hơn.
Tôi tiêm đợt này là đợt thứ ba, thế nhưng mà tôi rất tin tưởng về chuyên môn.
Thuốc gì tôi cũng tiêm, thì tôi cũng tiêm mà tôi tiêm thì không bệnh gì hết.
Đợt này là đợt thứ ba thì tôi yên tâm lắm.
Trong đợt này, huyện Ba Vì được phân bổ 60 liều vaccine Pfizer BioNTech.
Với kinh nghiệm đã triển khai tiêm hai mũi vaccine covid đợt 1 và 2.
Toàn huyện đã triển khai nhanh chóng kế hoạch tiêm mũi ba.
Với phương châm vaccine về đến đâu, thực hiện tiêm cho người dân tới đó.
Đặc biệt là đối tượng có bệnh nền và lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Số đối tượng của chúng tôi thì không nhiều, khoảng tầm độ 1.000.
Chúng tôi tiêm cho toàn bộ những người tiêm đủ hai liều của vaccine Verocell.
Trong đó thì nó cũng có.
Tất cả các đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Và cũng có những cái bệnh lý nền, cũng có người cao tuổi trên 50 tuổi.
Bộ Y tế cho biết việc tiêm liều nhắc lại cũng được áp dụng với người từ 18 tuổi trở lên.
Đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung, đảm bảo bao phủ cho toàn bộ người có bệnh nền.
Người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín, nhân viên y tế.
Trước cái diễn biến tình hình dịch.
Hết sức là phức tạp và khó dự đoán.
Đặc biệt là trước cái diễn biến của cái biến chủng Covid mới.
Thì theo cái chỉ đạo chung của thành phố.
Thì huyện Ba Vì đã xây dựng chiến dịch tiêm chủng.
Trong đó là tiêm liều bổ sung cho các đối tượng.
Và hôm nay thì chúng tôi triển khai đồng loạt trên cả 31 đơn vị xã thị trấn.
Tiêm cho hơn 60.000 mũi là của công dân trên địa bàn huyện.
Trong đó có cả.
Các đối tượng là người bệnh lý, rồi những trường hợp trên 60, rồi từ 18 tuổi trở lên.
Thực sự là cái việc mà tiêm liều bổ sung đối với các trường hợp.
Thì chúng tôi cũng thấy rằng đây là một cái việc hết sức là cần thiết.
Để đảm bảo cho cái việc mà tăng cái kháng thể cho các cái.
Cho nhân dân để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Bộ Y tế cũng nêu rõ, vaccine sử dụng để tiêm bổ sung và liều nhắc lại là vaccine đã được Bộ Y tế phê duyệt.
Tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 3 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Liều lượng vaccine để tiêm bổ sung và nhắc lại theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất đã được Bộ Y tế cho phép.
Đối với những người đã mắc covid mười chín thì tiêm ngay sau khi hồi phục và hoàn thành việc cách ly y tế theo quy định.
Từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 12, Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Đã liên tiếp triệt phá các đường dây, ổ nhóm phạm tội về ma túy, thu giữ số lượng lớn tang vật phạm tội.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Điển hình vào ngày 18 tháng 12, công an huyện Yên Châu phá thành công chuyên án ma túy, bắt 3 đối tượng.
Gồm Sồng Lao Khua, 32 tuổi, trú tại xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu, Vàng Thị Thu, 27 tuổi, trú tại xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn.
Và Sể Thị Má, 38 tuổi, trú tại xã Mường Pồn, tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ 16.500 viên ma túy tổng hợp có khối lượng 1.540,7 gram, một xe ô tô, một xe mô tô và nhiều vật chứng khác có liên quan.
Đối với tội phạm ma túy, tuy không phức tạp như một số tỉnh khác trên tuyến biên giới phía Bắc, nhưng qua công tác nắm tình hình.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang vẫn phát hiện các hoạt động mua bán.
Vận chuyển nhỏ lẻ heroin, thuốc phiện từ địa bàn nội địa hoặc là từ bên giới bên kia vào địa bàn để bán cho các đối tượng nghiện.
Với quyết tâm không để hình thành các tụ điểm và trở thành nơi trung chuyển ma túy, lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh đã nỗ lực phòng chống với loại tội phạm này.
Ghi nhận sau đây tại huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Phó Bảng là một trong những địa bàn nóng về ma túy và các loại tội phạm liên quan đến ma túy của huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Các đối tượng liên quan đến ma túy tại đây chủ yếu là buôn bán nhỏ lẻ. Tuy nhiên, là địa bàn biên giới, hoạt động của các đối tượng khá tinh vi và liều lĩnh.
Gần đây nhất, công an thị trấn Phó Bảng đã bắt giữ đối tượng Trịnh Đức Trường về hành vi buôn bán và sử dụng ma túy. Trường là đầu nậu chuyên cung cấp ma túy trên địa bàn thị trấn.
Để thực hiện bắt các đối tượng trong vụ án nêu trên thì chúng tôi đã tiến hành thực hiện theo đúng như kế hoạch đã nêu.
Trong đấy có sử dụng trinh sát bí mật và trinh sát.
Công khai tiến hành bắt giữ đối tượng. Tuy rằng đối tượng có sự chống đối rất manh động nhưng chúng tôi đã chủ động ngăn chặn cũng như các biện pháp phòng ngừa từ ban đầu.
Cho nên là đã bắt gọn được đối tượng rồi cùng với tang vật.
Bên cạnh công tác phát hiện, đấu tranh với tội phạm ma túy, lực lượng công an thị trấn Phó Bảng cũng tăng cường công tác nắm người, nắm hộ.
Đặc biệt quan tâm chú trọng đến các đối tượng đã có tiền án tiền sự liên quan đến ma túy.
Kịp thời cùng các gia đình đối tượng nắm bắt tâm tư, nguyện vọng, giúp đỡ những người này hoàn lương, tái hòa nhập cộng đồng.
Chồng tôi sử dụng ma túy và buôn bán nên bị các anh công an xã bắt và xử phạt đi tù 4 năm rồi.
Mới được ra tù về địa bàn, giờ cũng chỉ ở nhà đỡ đần vợ con bán hàng.
Cũng được các anh công an liên tục xuống tuyên truyền nhắc nhở.
Tôi cũng động viên chồng để không vi phạm pháp luật, cố gắng cùng vợ phát triển kinh tế gia đình thôi, không nghe theo kẻ xấu nữa.
Đồng Văn là huyện vùng cao biên giới của tỉnh Hà Giang và là điểm cực Bắc của Tổ quốc.
Có 52 km đường biên giới giáp với Trung Quốc, địa hình đồi núi hiểm trở.
Đồng bào chủ yếu là người dân tộc thiểu số, vì vậy các đối tượng thường lợi dụng địa bàn thành nơi trung chuyển ma túy.
Thời gian qua, Công an huyện Đồng Văn đã liên tiếp phát hiện, đấu tranh làm rõ 8 vụ với 11 đối tượng, thu giữ số lượng lớn tang vật là heroin.
Trong đó, lực lượng công an xã đã phối hợp phá thành công 3 chuyên án ma túy ở khu vực miền núi biên giới.
Trên địa bàn huyện Đồng Văn thì công an huyện Đồng Văn cũng rất quan tâm chỉ đạo lực lượng phòng chống ma túy.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ sớm phát hiện các đường dây mua bán vận chuyển ma túy liên tỉnh sang biên giới Trung Quốc để mua bán.
Làm tốt công tác vận động quần chúng nhân dân.
Bên cạnh đó cũng có vai trò rất quan trọng của công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã thì cũng vào trong tuyên truyền và sử dụng những người có uy tín để người ta có thể là tham gia là vận động tố giác các tội phạm ma túy.
Trước tình hình tội phạm ma túy khu vực biên giới Việt Nam Trung Quốc vẫn còn diễn biến phức tạp, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang sẽ tiếp tục chủ động nắm, dự báo tình hình.
Đấu tranh mạnh với loại tội phạm này. Cùng với đó, đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, nâng cao nhận thức trách nhiệm cho quần chúng nhân dân trong đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy, góp phần cùng chung tay đẩy lùi ma túy trên địa bàn.

Duy Tiên, tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự 18 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke.
Dạng sáng ngày 19 tháng 12, Công an thị xã Duy Tiên phối hợp với Công an phường Duy Hải kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh karaoke Nguyên Vũ.
Ở phường Duy Hải, thị xã Duy Tiên do Đàm Quý Hợi làm chủ.
Quá trình kiểm tra phát hiện tại các phòng có 36 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh có 32 đối tượng dương tính với ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ nhiều dụng cụ bám dính chất màu trắng mà các đối tượng khai là ketamin.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Đàm Quý Hợi.
Và 17 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.